Thực trạng này khiến hàng nghìn hộ dân sống nơi đây phải sử dụng nguồn nước sông và suối không qua xử lý.
Tại xã Thanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có 10 thôn bản.
Theo đó mỗi thôn bản có từ 5 đến 10 bể nước tự chảy.
Song các bể nước này gần như không còn hoạt động từ nhiều năm qua. Nước sông Sê Pôn không đảm bảo, nhất là mùa mưa thì nước thì đục. Thứ hai không đảm bảo cho bà con sinh sống và sinh hoạt. Mà nhưng thì nước ở đây thì rất khó khăn, cho nên thì bà con vẫn tận dụng được sông Sê Pôn này. Hiện nay thì bà con chủ yếu dùng các cái thuốc trừ các cái diệt cỏ, cho nên nhất mùa mưa thì nước toàn chảy.
Mỗi gia đình có từ 3 đến 4 cái can như thế này.
Là điều không còn xa lạ với người dân ở các xã trải dài dọc biên giới huyện Hướng Hóa trong nhiều năm qua.
Do sợ nguồn nước bị ô nhiễm nên các hộ dân có điều kiện và lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn.
Hàng ngày phải mua bình nước lọc để sử dụng trong ăn uống.
Nhân dân ở đây là làm cái sắn, làm sắn, người ta thường thường là sử dụng cái thuốc cỏ thì để phun.
Cho nên là chúng tôi cán bộ chiến sĩ thì cũng.
Dùng nước là chủ yếu để sinh hoạt, thế còn lại nước uống thì phải dùng nước khác.
Hiện nay bắt đầu vào mùa hè nên các con suối trên địa bàn các xã biên giới huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Như A Sinh, A Rơi, A Túc đã cạn kiệt.
Người dân bây giờ chủ yếu dùng nước sông Sepol nên nguồn nước sạch ở khu vực này hết sức khó khăn.
Giải pháp mà để giải quyết cho đồng bào có nước sinh hoạt thì huyện đã tập trung chỉ đạo kêu gọi các cái nguồn lực.
Các cái chương trình, kể cả vốn ngân sách của huyện để hỗ trợ cho nhân dân.
Thì cái này cần phải là có một cái quá trình nữa. Còn trước mắt là phải có nước để cho bà con sinh hoạt được. Trước thực trạng trên, tỉnh Quảng Trị cần có giải pháp bền vững trong việc tạo nguồn nước sạch cho người dân ở vùng núi cao.
Để việc tìm nguồn nước sạch cho người dân nơi đây không còn nhọc nhằn như hiện nay.
Tại thành phố Cần Thơ, hơn 100 em học sinh khuyết tật trường khuyết tật Cần Thơ, quận Bình Thủy.
Hiện đang phải học tập trong hoàn cảnh tạm bợ.
Sinh hoạt hàng ngày gặp nhiều khó khăn do khu học tập của trường đang được xây dựng lại.
Điều đáng nói là tiến độ xây dựng công trình đã tạm dừng do nhà thầu thiếu vốn.
Hiện nay các em học sinh tại trường khuyết tật Cần Thơ đang phải học ở nhà thi đấu đa năng của trường.
Ông Nguyễn Văn Điệp, phó hiệu trưởng phụ trách nhà trường cho biết.
Các dãy phòng cũ của trường đã bị phá bỏ từ tháng 4 năm 2016 để bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
công trình dự kiến hoàn thành vào tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Bao gồm các dãy phòng học, phòng dạy nghề, hội trường, thư viện, nhà ăn và nhà thi đấu đa năng.
Với tổng vốn đầu tư là hơn 11 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi việc thi công đã gần hoàn thành.
Thì đến tháng 10 năm 2016 công trình bị dừng lại cho tới nay vì thiếu vốn.
Điều này đã gây ảnh hưởng nhiều tới quá trình học tập sinh hoạt của các em học sinh. Từ khi.
Thì cái việc học tập của học sinh nó gặp khó khăn. Cái thứ nhất là cái số học sinh trung học cơ sở không chỗ học.
Hiện giờ là các em đang học tạm ở chỗ cái nhà thi đấu đa năng mà xây dựng vỡ đó.
Chỉ có cái phần nền thôi, thì dồn tất cả các lớp vào học ở trong đó.
Cái thứ hai là cái nhà ăn chưa xong thì cũng là trong cái nhà thi đấu là tổ chức cái.
Tạm thời thì đưa cái bếp ăn xuống chỗ phòng thí nghiệm, còn việc thí nghiệm thì các cô phải đưa lên lớp.
Hiện tại trường khuyết tật Cần Thơ đang nuôi dạy 114 em học sinh từ lớp 1 đến lớp 9.
Trong đó có 56 em nội trú, hầu hết bị câm điếc và khiếm thị.
Không có phòng học nên nhà trường phải bố trí cho các em học văn hóa và ăn uống tại khu nhà thi đấu đa năng cũ.
Theo ban giám hiệu nhà trường, nếu công trình vẫn tiếp tục bị dừng thi công, trường sẽ phải thuê cơ sở khác để giảng dạy.
Dời nhiều lớp vô trong khu thì cơ bản là các em nhiều khi nhìn nhau đó rồi các em mất tập trung.
Chứ nếu mà có phần độc lập, phòng độc lập riêng thì các em tập trung cao hơn.
Tại do lớp này nó gần lớp kia quá mà vách ngăn thì mình cũng chưa đủ hết, cho nên nó cũng phân tán sự chú ý học sinh nhiều.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Thời gian qua, các công trình nằm trong dự án ODA của thành phố phải ngừng thi công là do vốn chưa về.
Tuy nhiên hiện tại đã có vốn và các công trình trong đó có trường khuyết tật.
Sẽ nhanh chóng được thi công trở lại.
Lãnh đạo thành phố cũng sẽ đi kiểm tra thực tế các công trình trên để kịp thời giải quyết những vướng mắc.
Thưa quý vị, trước tình trạng tai nạn do đuối nước xảy ra tại các hồ chứa, sông suối và khu vực hạ du.
Ở các vùng có nhà máy thủy điện.
Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp Bộ Công Thương vừa yêu cầu các đơn vị quản lý, vận hành các nhà máy thủy điện.
Cần tăng cường cảnh báo sớm cho người dân vùng hạ du khi vận hành xả lũ và phát điện.
Theo Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, các đơn vị quản lý vận hành nhà máy thủy điện.
Cần phải cảnh báo cho người dân vùng hạ du khi vận hành xả lũ và vận hành phát điện.
Đặc biệt, cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Thực hiện công tác tuyên truyền cho người dân phòng tránh tai nạn đuối nước khi sản xuất, đi lại.
Ở các khu vực sông suối hạ du của nhà máy, ngăn chặn không để các cháu học sinh bơi lội tại các sông suối.
Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp cũng yêu cầu các sở công thương đôn đốc kiểm tra.
Các nhà máy thủy điện trên địa bàn để tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Thưa quý vị, nghỉ hè là khoảng thời gian các em học sinh được nghỉ ngơi, thư giãn và giải trí.
Sau một năm học tập căng thẳng.
Việc tạo ra một sân chơi bổ ích và thiết thực cho trẻ em vào dịp này là việc làm hết sức thiết thực.
Tại Hà Giang, một trong những sân chơi ý nghĩa đó là lớp dạy bơi lội phòng chống đuối nước miễn phí cho trẻ em.
Trước tình trạng trẻ em bị đuối nước ngày càng gia tăng, đáng báo động.
Nhà thiếu nhi tỉnh Hà Giang đã đưa vào chương trình hè 2017 hỗ trợ trẻ em trên địa bàn.
Giảm thiểu nguy cơ tai nạn thương tích, đặc biệt là tai nạn do đuối nước.
Một trong các giải pháp để giảm tỷ lệ đuối nước trong trẻ em là việc tổ chức các khóa dạy bơi miễn phí cho thiếu nhi.
Các phụ huynh và các em có sân chơi để tạo cái kỹ năng sống cho các em.
Bọn mình có tổ chức là dạy bơi miễn phí cho các cháu.
Nhằm cho các cháu trang bị cho các cháu những kỹ năng cần thiết xử trí khi gặp tai nạn đuối nước.
Và mình cũng phối hợp với tỉnh đoàn là tổ chức dạy cho các cháu miễn phí.
Đây là năm đầu tiên nhà thiếu nhi tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị tổ chức lớp học bơi cho thanh thiếu nhi trong dịp hè.
Mỗi em thiếu nhi sẽ được tập huấn tùy theo khả.
Năng bao gồm các nội dung như trang bị kiến thức, lý thuyết bơi căn bản.
Thực hành bơi dưới nước, kỹ năng sơ cấp cứu và kiến thức an toàn dưới nước, cách xử lý khi gặp các tình huống nguy hiểm.
Mới bắt đầu đi vào hoạt động từ ngày 19 tháng 5, nhưng trong những ngày qua bể bơi và lớp dạy bơi.
Phòng chống đuối nước miễn phí cho trẻ em tại đây được đông.
Đảo các em thiếu nhi chào đón rất tích cực.
Bây giờ là đến nghỉ hè thì tôi cho các cháu tham gia khóa học này.
Nếu mà có dịp thì về quê hay là đi du lịch hay là đi chơi thì là rất là an toàn cho các cháu, phòng chống đuối nước.
Và là khi các cháu ra bờ sông bờ suối mà gia đình không quản lý được thì cũng đỡ nguy hiểm hơn.
Đây là sân chơi bổ ích và thiết thực mà trong thời gian tới cần được nhân rộng, nhất là vào những tháng hè.
Nhằm tăng cường khả năng bơi, kỹ năng phòng tránh đuối nước và sơ cứu nạn nhân đuối nước.
Trong phần tin quốc tế, Philippines đẩy mạnh chiến dịch quân sự chống phiến quân tại Marawi.
Hỗn loạn tại sân bay ở Anh do sự cố máy tính.
Thưa quý vị, chính phủ Philippines vừa quyết định triển khai thêm nhiều binh sĩ nhất có thể để ngăn chặn tình trạng bạo loạn.
Và duy trì trật tự tại thành phố Marawi trên đảo Mindanao, miền nam nước này.
Đây là tuyên bố của thư ký phụ trách truyền thông văn phòng Tổng thống Philippines.
Trong bối cảnh giao tranh với nhóm phiến quân Hồi giáo cực đoan Maute đã kéo dài sang ngày thứ năm mà chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trả lời phỏng vấn báo giới, ông Martin Andana, thư ký văn phòng Tổng thống nhấn mạnh tới tính cấp bách của việc chấm dứt bạo lực tại Marawi.
Và kêu gọi sự hỗ trợ từ cộng đồng quốc tế trong bối cảnh Philippines đang phải tăng cường quân để đối phó với tình hình trên đảo.
Bạo lực cực đoan và chủ nghĩa cực đoan.
Cần phải được ngăn chặn ngay lập tức. Đó là lý do Tổng thống của chúng tôi quyết định thiết quân luật trên đảo Mindanao để ngăn chặn tình trạng này lan sang các khu vực khác.
Chúng tôi kêu gọi cộng đồng quốc tế và đặc biệt là các quốc gia láng giềng tăng cường phối hợp và hỗ trợ nhiều mặt để có thể sớm đánh bại tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Ngoài ra, quan chức này cho biết chính phủ Philippines sẽ sớm bổ nhiệm một phát ngôn viên mới phụ trách về Mindanao, có nhiệm vụ truyền đạt thông tin toàn diện và kịp thời tới công chúng.
Trong khi đó, quân đội Philippines cho biết các phiến quân Hồi giáo đã giết hại 19 dân thường, trong đó có 3 phụ nữ và một trẻ em, được tìm thấy gần các trường đại học và ven đường.
Do tình hình bất ổn hiện nay, hàng nghìn cư dân ở Marawi đã rời đi lánh nạn, nhiều cửa hàng công sở đã buộc phải đóng cửa.
Hàng nghìn hành khách tại hai sân bay lớn ở thủ đô London của nước Anh đang rơi vào tình trạng hỗn loạn trong ngày cuối tuần.
Sau khi hãng hàng không British Airways thông báo hủy toàn bộ chuyến bay khởi hành từ Heathrow.
Và Gatwick trong ngày hôm qua do sự cố hệ thống máy tính.
Vụ việc xảy ra vào thời điểm cuối tuần khá nhộn nhịp ở Anh, nhiều hành khách hoảng loạn sau sự cố này.
Trước đó, hãng hàng không British Airways thông báo hủy các chuyến bay khởi hành từ hai sân bay cho tới 6 giờ chiều ngày hôm qua.
Song đã quyết định ngừng toàn bộ các chuyến bay cho tới hết ngày 27 tháng.
Nguyên nhân của sự cố được cho là trục trặc về máy tính, dẫn tới rối loạn nghiêm trọng toàn bộ hệ thống vận hành.
Thủ tục các chuyến bay.
Ảnh hưởng đến trung tâm liên lạc và website của hãng. Hiện vẫn chưa có bằng chứng cụ thể nào cho thấy đây là kết quả của một vụ tấn công mạng.
Và nhiều khả năng là do nguồn điện cung cấp không ổn định.
British Airways thông báo sẽ hoàn trả toàn bộ tiền cho những hành khách không muốn bay tiếp.
Và đang cố gắng khắc phục sự cố để có thể tiếp nhận những chuyến bay đường dài hạ cánh xuống thủ đô London trong ngày hôm nay.
Tại khu vực Trung Đông, quân đội và lực lượng đồng minh đã đẩy lùi các tay súng IS và các phần tử đối lập do Mỹ hậu thuẫn.
Giành quyền kiểm soát một vùng lớn trong sa mạc phía nam của nước này.
Đây là một bước tiến tạo tiền đề để quân chính phủ sớm giành lại quyền kiểm soát.
Một trong những thành trì quan trọng cuối cùng của IS tại Deir ez-Zor.
Quân chính phủ Syri đã giành lại khoảng 5.000 km vuông khu vực sa mạc.
Mở rộng quyền kiểm soát của chính phủ từ phía tây nam Palmyra của tỉnh Homs.
Và đường cao tốc nối liền các thành phố cổ tới thủ đô Damas.
Trong khi đó, liên quân do Mỹ đứng đầu chống lại IS ở đông bắc Syri tuyên.
Bố đã tiến hành các cuộc không kích gần thị trấn Mayaden.
Nhằm vào các hệ thống loa mà IS sử dụng để chiêu mộ và tuyên truyền chủ nghĩa cực đoan.
Ngoài ra, liên minh do Mỹ đứng đầu đang tìm kiếm các báo cáo về các cuộc không kích.
Gây thiệt mạng hơn 20 dân thường.
Tuy nhiên, họ cũng khẳng định các báo cáo là không có căn cứ và thiếu tính xác thực.
Còn tại khu vực châu Á, truyền thông Triều Tiên hôm nay đưa tin.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã giám sát một vụ thử hệ thống phòng không loại mới.
Và ra lệnh sản xuất triển khai hệ thống này trên phạm vi toàn lãnh thổ.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết hệ thống phòng không mới này.
Được phát triển bởi Học viện Khoa học Quốc phòng Quốc gia.
Cơ quan được cho là đang phát triển chương trình tên lửa đạn đạo và vũ khí hạt nhân của Triều Tiên.
Tuy nhiên, thông báo của KCNA không nêu rõ loại vũ khí phòng không.
Cũng như thời điểm diễn ra vụ thử.
Thời gian qua, Triều Tiên đã liên tục phát triển nhiều loại vũ khí mới.
Và đạt được một số bước tiến quan trọng.
Trong việc chế tạo tên lửa tầm xa và tầm trung.
Đến nay, Triều Tiên vẫn luôn phản đối và không chấp nhận các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Cùng với một số quốc gia khác liên quan đến chương trình hạt nhân và tên lửa.
Đồng thời khẳng định đây là quyền tự vệ chính đáng và cần thiết nhằm ngăn chặn các mối nguy cơ.
Hôm nay, hãng sản xuất máy bay Airbus chính thức khởi công xây dựng.
Dây chuyền lắp ráp máy bay thương mại đầu tiên của hãng tại Trung Quốc.
Nhà máy sản xuất máy bay Airbus được đặt tại thành phố.
Thanh Đảo, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc.
Nhà máy sẽ lắp ráp 18 trực thăng H135 mỗi năm và sản xuất thêm tùy thuộc vào nhu cầu thực tế.
Theo kế hoạch, công tác xây dựng và lắp đặt dây chuyền sản xuất hoàn thành trong năm 2020.
Và sản phẩm đầu tiên có thể ra mắt ngay trong năm 2020.
Trực thăng H135 là loại trực thăng hạng nhẹ rất phổ biến ở Trung Quốc.
Chủ yếu được sử dụng trong các lĩnh vực hỗ trợ y tế, cứu hộ, giám sát an ninh, chữa cháy và du lịch.
Hiện nay, Trung Quốc trở thành thị trường trực thăng dân dụng lớn nhất của Airbus.
Thưa quý vị, đờn ca tài tử Nam Bộ là loại hình nghệ thuật đã được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tuy không phải là cái nôi của đờn ca tài tử, nhưng tại Hậu Giang, loại hình nghệ thuật này được đánh giá là.
Một trong 21 tỉnh thành phía Nam có phong trào đờn ca tài tử phát triển khá tốt.
Phong trào này đang gặp khó, cần có sự quan tâm, đầu tư đúng mức của các cấp ngành liên quan.
Nhằm bảo tồn và phát huy hơn nữa loại hình nghệ thuật độc đáo này.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, đặc biệt là trong xu thế phát triển mạnh công nghệ thông tin.
Có nhiều loại hình giải trí như hiện nay, nhưng phong trào đơn ca tài tử vẫn được lưu truyền.
Đặc biệt là hình thức sinh hoạt câu lạc bộ đơn ca tài tử khá phổ biến.
Hiện Hậu Giang có hơn 300 câu lạc bộ đơn ca tài tử.
Thu hút hàng nghìn thành viên tham gia.
Trong đó có 100 câu lạc bộ hoàn chỉnh vì có từ ba loại nhạc cụ trở lên.
Còn lại mỗi câu lạc bộ chỉ có một hoặc hai nhạc cụ.
Hiện nay, rất nhiều câu lạc bộ có nội dung hình thức sinh hoạt khá sôi động và thiết thực.
Ở đó, mọi người luôn tôn trọng, quý mến, học hỏi nhau về tài nghệ, văn hóa ứng xử, đạo đức.
Chính sự chân thành đã dần kết nối và thắt chặt tình cảm của những người tham gia.
Góp phần gắn kết cộng đồng xã hội cùng chăm lo cuộc sống tốt hơn.
Khi mà tham gia cái câu lạc bộ này thì em cảm thấy rất là vui.
Làm cho mình cảm thấy coi như là một ngày mà làm việc mệt mỏi thì đó là những cái thời gian để cho chúng em gặp gỡ.
Rồi trao đổi cũng như là truyền đạt những cái kinh nghiệm để có thêm nhiều cái kiến thức.
Trong bộ môn đờn ca tài tử này.
Theo Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hậu Giang.
Việc bảo tồn và phát huy giá trị nghệ thuật đơn ca tài tử hiện nay gặp không ít khó.
Vì nghệ nhân nòng cốt phần đông đã lớn tuổi.
Việc truyền dạy cho thế hệ trẻ chưa nhiều, nhất là nghệ nhân đàn.
Các câu lạc bộ đơn ca tài tử hầu hết tự thân vận động là chính.
Nên không ít câu lạc bộ đang gặp nhiều khó khăn trong duy trì sinh hoạt. Theo cái đờn ca tài tử thì tôi thấy là bắt đầu từ đây trở lên đó thì chúng ta phải.
Nếu như là cái trung tâm văn hóa của tỉnh hay là của thành phố.
Mà nếu như cái lãnh đạo mà không có cương quyết.
Không có nghĩa là cương quyết đó là coi như là nó cũng dễ bị xuống.
Hiện Hậu Giang đã và đang triển khai thực hiện đề án.
Bảo vệ và phát huy giá trị nghệ nhân đờn ca tài tử Nam Bộ trên địa bàn tỉnh.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Ngoài việc chú trọng bảo tồn những bài bản cổ.
Đề án sẽ khuyến khích sáng tác lời mới về vùng đất Hậu Giang cho nhạc tài tử.
Để góp phần nâng cao chất lượng phong trào đơn ca tài tử ở địa phương.
Phục vụ tốt nhu cầu hưởng thụ văn hóa tinh thần của nhân dân.
Du khách trong và ngoài nước khi đến vùng đất Hậu Giang.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.